các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Phố Hồ Chí Minh. Thành phố Hồ Chí Minh điều chỉnh chiến lược ứng phó Covid-19. Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cấp giấy hoàn thành cách ly trên hệ thống quản lý F0.
Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Trong bản tin trưa ngày hôm nay mùng 10 tháng 3, chúng tôi xin gửi tới quý vị những tin tức cập nhật liên quan đến diễn biến dịch bệnh.
Và chính sách phòng dịch mới tại Việt Nam. Quý vị đừng bỏ lỡ nhé!
Thưa quý vị, mới đây Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chỉ đạo Bộ Y tế đẩy nhanh mua vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bên cạnh đó sẽ kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm và xử lý các tổ chức cá nhân để chậm trễ việc mua vaccine theo đúng quy định.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có văn bản hỏa tốc gửi Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Về việc mua vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi. Trong đó văn bản nêu.
Việc mua vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương thực hiện chỉ đạo.
Thực hiện nghị quyết số 14 nqcp ngày 5 tháng 2 năm 2022 của Chính phủ.
Về việc mua vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi. Nội dung nghị quyết số 14 nêu.
Chính phủ quyết nghị đồng ý việc Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu.
Trong trường hợp đặc biệt, quy định tại Điều 26 Luật đấu thầu đối với việc mua 21,9 triệu liều vaccine.
Phòng covid mười chín của Pfizer cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi với các điều kiện như nghị quyết của chính phủ.
về mua vaccine phòng covid mười chín bnt một trăm sáu mươi hai của pfizer
BNT 162 của Pfizer.
Chính phủ giao Bộ Y tế chịu trách nhiệm tổ chức thực hiện việc mua, triển khai tiêm phòng vaccine COVID-19 của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi, bảo đảm khoa học, an toàn, hiệu quả. Kiểm điểm làm rõ trách nhiệm.
Và xử lý các tổ chức cá nhân để chậm trễ theo đúng quy định.
Trước đó tại phiên giải trình, dạy học trong bối cảnh Covid-19 do Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội tổ chức.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết, thủ tục mua vaccine phòng COVID-19 tiêm cho trẻ em.
Từ 5 đến 11 tuổi cơ bản đã hoàn tất.
Đối với trẻ em từ 5 đến 11 tuổi, Bộ Y tế đã tham mưu với Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Chính phủ cũng đã có nghị quyết, Thủ tướng Chính phủ cũng đã có quyết định đồng ý cho Bộ Y tế mua 21.
Triệu liều vaccine của Pfizer để tổ chức tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Thủ tục mua vaccine cơ bản đã được thực hiện xong và Bộ Y tế đề nghị cấp chậm nhất là đến ngày 30 tháng 4.
Năm 2022 để đẩy nhanh việc bao phủ tiêm vaccine cho trẻ em.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng đã có hướng dẫn y tế cơ sở về việc đảm bảo an toàn khi tiêm vaccine cho trẻ em.
Trong một tháng qua, tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam tiếp tục xu hướng phức tạp với số ca mắc tăng nhanh chóng mặt.
Tính đến tối ngày 9 tháng 3, toàn quốc ghi nhận kỷ lục hơn 164.500 ca mắc mới, vô cùng đáng báo động phải không thưa quý vị?
Xu hướng gia tăng liên tục này của số F đã dẫn đến cấp độ dịch tại các địa phương cũng tăng theo.
Cập nhật đánh giá cấp độ dịch COVID-19 mới nhất của Bộ Y tế cho thấy.
Số xã, phường thuộc vùng xanh đã giảm xuống còn 44,4%, hơn 55% còn lại là các xã phường thuộc vùng vàng, vùng cam và vùng đỏ.
Theo Bộ Y tế, hiện nay toàn bộ 63 tỉnh thành phố đã triển khai đánh giá và công bố cấp độ dịch.
Được công bố trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế theo hướng dẫn của Bộ Y tế tại quyết định 218 QĐ-BIT.
Để triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo nghị quyết 128 nqcp, căn cứ kết quả đánh giá.
Các địa phương tổ chức thực hiện linh hoạt các biện pháp đáp ứng phù hợp, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh trên địa bàn.
Thông kê của Bộ Y tế cho thấy, số ca mắc mới COVID-19 có xu hướng gia tăng nhanh tại hầu hết các tỉnh thành phố trong thời gian gần đây.
Từ 16 h ngày 8 tháng 3 đến 16 h ngày 9 tháng 3 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 164.596 ca mắc COVID-19 mới, tăng 2.161 ca so với ngày trước đó.
Cũng theo thông tin của Bộ Y tế, trung bình.
Số ca mắc COVID-19 mới trong nước ghi nhận 7 ngày qua là 141.797 ca một ngày.
Ca bệnh tăng nhanh, theo đó cấp độ dịch trên quy mô xã phường tại nhiều địa phương đã có sự thay đổi.
Cập nhật đánh giá cấp độ dịch COVID-19 tại địa phương theo nghị quyết số 128 NQCP của Chính phủ.
Trên cổng thông tin Bộ Y tế đến ngày 9 tháng 3.
Cho thấy cả nước hiện có 4.707 số xã phường thuộc vùng xanh, chiếm 44,4% trong tổng số xã phường đánh giá.
hai sáu trăm bốn mươi năm xã phường thuộc vùng vàng chiếm hai mươi bốn chín
Số xã phường thuộc vùng cam là 2.864, chiếm khoảng 27.
Số xã phường thuộc vùng đỏ là 369, chiếm khoảng 3,5.
Những con số này cho thấy số xã phường thuộc cấp độ dịch 1, tương đương vùng xanh vẫn chiếm nhiều nhất.
Tuy nhiên, so với khoảng 2 tuần trước thì tỷ lệ xã phường thuộc vùng xanh trên cả nước đã giảm xuống còn dưới 50%.
Số xã phường thuộc cấp độ dịch 2, 3 và 4 tương đương vùng vàng.
Vùng cam và vùng đỏ có tỷ lệ gia tăng.
Tổng cộng ba vùng này chiếm khoảng hơn 55% tổng số xã phường đánh giá.
Tại Hà Nội, địa phương liên tục thời gian qua dẫn đầu cả nước về số ca mắc Covid-19.
Đánh giá cấp độ dịch COVID-19 mới nhất cập nhật đến 9 giờ ngày 4 tháng 3 của thành phố cho thấy.
Ở quy mô xã phường thị trấn, Hà Nội đã có 326 xã phường ở cấp độ 3.
Tăng khoảng 4,5 lần so với đánh giá được thông báo ngày 26 tháng 2.
Số xã phường vùng xanh.
Cấp độ 1 giảm còn 66, 187 xã phường cấp độ 2, chưa có xã phường nào cấp độ 4.
Thưa quý vị, những trạng thái vàng hóa, cam hóa và đỏ hóa địa phương này nên là những hồi chuông.
Cảnh tỉnh cho cả chính quyền và người dân toàn quốc về diễn biến phức tạp và căng thẳng của dịch bệnh.
Được biết, biến chủng Omicron đã lây lan tại Việt Nam.
Trong đó có không ít số ca được ghi nhận đã nhiễm Omicron tàng hình, biến chủng khó truy vết nhất hiện nay.
Không những thế, theo nghiên cứu.
Năng lây truyền bệnh từ người nhiễm sang người khỏe mạnh trong ít nhất 6 ngày.
Quý vị hãy thử tưởng tượng tốc độ này còn khó lường hơn thế nào ở dòng phụ của nó.
Do vậy, trong khi chờ đợi những chính sách chuyên trị Omicron từ Bộ Y tế và các đơn vị liên quan.
Chúng tôi khuyến cáo người dân tiếp tục tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch bệnh.
Không để phơi nhiễm với loại biến chủng nguy hiểm này.
Chỉ có bảo vệ tốt bản thân, chúng ta mới có thể chung tay kiểm soát dịch bệnh.
Và không để xảy ra một đợt bùng phát Omicron trên toàn quốc.
Liên quan đến biến chủng Omicron tại Việt Nam, thưa quý.
Khi Omicron đang trên đà lây nhiễm nhanh, dòng phụ của nó là Omicron tàng hình BA2 không thể không xuất hiện.
Theo số liệu mới nhất, các ca bệnh nhiễm dòng BA2 này ở hai thành phố lớn nhất cả nước là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đều chiếm áp đảo số ca được phát hiện nhiễm biến chủng Omicron.
Bên cạnh đó, nhiều nghiên cứu cho thấy BA2 làm độ nhạy của test nhanh suy giảm một phần so với các biến chủng gốc.
Vậy chúng ta có thể đề phòng dòng phụ khó lường này như thế nào?
Xin mời quý vị khán giả cùng tiếp tục theo dõi.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, gần đây Omicron có xu hướng lây nhiễm nhanh ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, dần thay thế Delta.
Tại Hà Nội, Omicron đã xuất hiện ở 20 trên 30 quận huyện thị xã.
Trong đó, biến chủng BA.2 chiếm tới 87% tổng số mẫu phát hiện Omicron.
BA2 lây nhanh hơn 1,5 lần biến chủng gốc BA1.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng phát hiện 64% mẫu dương tính với Omicron là biến chủng BA2.
BA2 có khả năng tránh tác động miễn dịch của các loại vaccine hiện tại hơn BA1 khoảng 30%.
Trao đổi về Omicron tàng hình, bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho hay.
Đến nay chưa có bằng chứng BA2 gây bệnh nặng hơn so với BA1, nhưng tốc độ lây nhiễm nhanh.
Thông thường để xác định các biến chủng cần làm xét nghiệm giải trình tự gen khá phức tạp.
Với chủng BA.1, do đột biến thiếu một số gen có thể nhận biết bằng cách xét nghiệm RT-PCR.
Không cần giải trình tự gen.
BA2 có tên gọi là biến chủng tàng hình do thiếu các đột biến này.
Do đó, xét nghiệm RT-PCR chỉ xác định bệnh nhân đang nhiễm SARS-CoV-2. Nó không xác định ngay được Omicron.
Trước đây, các chủng khác thường lấy mẫu qua ngoáy mũi, lấy dịch tị hầu cho kết quả nhạy cao.
Tuy nhiên, một số nghiên cứu gần đây cho thấy với Omicron.
Việc lấy mẫu qua đường họng cho kết quả nhạy hơn đường mũi.
Trả lời về việc test nhanh giảm độ nhạy có thể khiến người dân chủ quan.
Lãnh đạo Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho hay, điều này có thể.
Trong trường hợp F không triệu chứng test nhanh âm tính, họ sẽ không biết bản thân đang mang mầm bệnh.
Nếu không thực hiện thường xuyên các biện pháp ngăn ngừa lây nhiễm cộng đồng.
Họ tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cho người khác.
Đặc biệt, BA2 có khả năng lây lan cao so với các biến chủng nguyên thủy.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Một số kit test nhanh chưa theo kịp biến chủng mới nên không xác định được SARS-CoV-2.
Nhằm chủ động bảo vệ bản thân trước Omicron tàng hình.
Chuyên gia này khuyến cáo người dân cần thực hiện các biện pháp phòng hộ.
Khi trong gia đình có F, mỗi người nên tự coi mình cũng nhiễm ncov và thường xuyên theo dõi sức khỏe.
Nếu tiếp xúc F, họ cần cách ly để tránh lây cho người khác.
Trong quá trình điều trị tại nhà, các f cần theo dõi các dấu hiệu nguy cơ chuyển nặng.
Theo hướng dẫn để báo nhân viên y tế hỗ trợ kịp thời.
Ngay cả khi test nhanh âm tính, người dân cần thực hiện các biện pháp phòng lây nhiễm.
Để bảo vệ bản thân mình và những người xung quanh.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Bộ Y tế cho biết, tốc độ lây lan của Omicron khiến số lượng bệnh nhân tăng vọt.
Gây áp lực lớn lên hệ thống điều trị, đặc biệt là ở các địa phương dịch vốn đã căng thẳng.
Nếu phân tầng điều trị không thích hợp, nguy cơ bệnh nhân tử vong sẽ tăng.
Ông khuyến cáo các địa phương cần đẩy nhanh việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Việc Omicron có làm vô hiệu hóa hay làm giảm hiệu quả vaccine hay không chưa thực sự sáng tỏ.
Nhưng một số nghiên cứu của quốc tế cho rằng việc tiêm vaccine mũi 3 có tác dụng bảo vệ tốt hơn trước chủng mới.
Trong bối cảnh xuất hiện cả Omicron lẫn Omicron tàng hình khó lường trên địa bàn.
Lãnh đạo tp hcm cho rằng cần phải điều chỉnh khuyến cáo 5K.
Cũng như các bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Để kịp thời ứng phó với biến chủng có tốc độ lây lan nhanh chóng mặt này.
Và cũng để duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tại cuộc họp giao ban của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
Giám đốc Sở Y tế Tăng Chí Thượng dẫn chứng kết quả tầm soát ngẫu nhiên trong 119 trường hợp trong cộng đồng.
Ghi nhận 103 ca dương tính, trong đó có 24 ca chủng Omicron dòng BA1 và 43 ca chủng Omicron dòng BA2.
Việc có cùng lúc hai biến thể giải thích lý do lây lan nhanh như thời gian vừa qua.
Giải đáp câu hỏi nếu có làn sóng dịch mới thì vaccine có hiệu quả hay không?
Ông Thượng cho biết Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã khẳng định vaccine COVID-19 vẫn có hiệu quả giúp người mắc COVID-19 không chuyển nặng.
Nhưng không thể bảo vệ người dân không bị lây nhiễm. Do đó, kế hoạch tiêm vaccine vẫn phải tiếp tục trong thời gian tới.
Ca nhiễm tăng chóng mặt trên toàn thành phố cũng kéo theo số ca nhiễm ở trường học gia tăng.
Kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh tổ chức dạy học trực tiếp ở tất cả khối lớp vào ngày 14 tháng 2.
Số ca nhiễm trong trường học gia tăng hàng tuần sau 3 tuần học trực tiếp.
Ngành giáo dục ghi nhận hơn 3.700 giáo viên và hơn 42.500 học sinh nhiễm COVID-19.
Nguyên nhân chính dẫn đến F tăng được Sở Y tế lý giải do các trường chủ động tầm soát học sinh, giáo viên, người lao động có triệu chứng.
Xét nghiệm định kỳ F1, gia đình tự test nhanh cho học sinh.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết đã thống nhất với Sở Y tế cập nhật lại bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch trong trường cho phù hợp với tình hình.
Trao đổi tại cuộc họp.
Ông Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng cần xem lại các hướng dẫn quy trình xử lý phù hợp với bình thường mới.
Bởi một số điểm trong khuyến cáo 5K đến nay không còn phù hợp.
Ông nên dẫn chứng, các cháu đến trường học tập, các cơ quan, doanh nghiệp làm việc bình thường thì cần phải có sự tập trung.
Tương tự, thủ tục khai báo y tế hướng dẫn cũng cần ngắn gọn, dễ làm để người dân thấy quyền lợi của mình trong đó và thực hiện.
Đề cập đến chiến lược chung, ông Nên cho biết.
Bộ Y tế vừa rồi đã xin ý kiến chính phủ về giai đoạn chuyển tiếp giữa đại dịch và dịch lưu hành, tạm gọi là giai đoạn quá độ.
Trong giai đoạn này, thành phố Hồ Chí Minh phải cố gắng kiềm chế cho được dịch bệnh để đảm bảo sản xuất kinh doanh và tới đây mở cửa du lịch đón khách.
Trước kết quả khảo sát biến chủng Omicron dòng BA2 chiếm ưu thế.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi yêu cầu Sở Y tế tiếp tục giám sát chặt chẽ.
Dựa trên ý kiến cơ quan chức năng là Bộ Y tế, WHO để cảnh báo tránh lơ là, mất cảnh giác, nhưng tránh lo lắng thái quá.
Ông Mãi yêu cầu tăng cường các biện pháp để đảm bảo an toàn cho học sinh.
Nhất là các em dưới 12 tuổi chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trước mắt, Sở Giáo dục và Đào tạo ra soát điều chỉnh bộ tiêu chí an toàn của tất cả trường học trên địa bàn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng yêu cầu trong tháng 3 năm.
phải cập nhật lại các bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch covid mười chín
Các bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch COVID-19 của từng ngành, từng cơ quan để vừa đảm bảo an toàn vừa hoạt động bình thường.
Các bộ tiêu chí an toàn sản xuất, kinh doanh cần chú ý đến đặc thù của địa phương.
Nghiên cứu cho phép F1 không có vấn đề gì về sức khỏe thì có thể đi làm.
Đối với F không có triệu chứng, không có vấn đề về sức khỏe và tự nguyện duy trì cách làm việc phù hợp.
Thưa quý vị, những ngày qua trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra tình trạng quá tải tại nhiều trạm y tế.
Không đủ nhân lực hỗ trợ người dân dẫn đến hành vi đi đường tắt trong cấp giấy hoàn thành cách ly.
Do đó, để giải quyết vấn đề này, Thành phố Hồ Chí Minh quyết định sẽ triển khai cấp xác nhận bản giấy hoặc gửi bản điện tử qua email.
Mà người dân đã khai báo khi hoàn thành cách ly tại nhà và nơi lưu trú.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC, Sở Y tế Tp hcm sẽ triển khai tính năng cấp giấy hoàn thành cách ly.
Trên hệ thống quản lý bệnh nhân covid mười chín.
Theo đó, người dân khi có kết quả mắc covid mười chín.
Sẽ chủ động khai báo thông tin tại đường link tracưuf0.medinet.org.vn/khaibao.htm.
Sau đó, trạm y tế phường xã sẽ đánh giá tình trạng F bằng hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
và tiếp nhận f trên nền tảng quản lý covid mười chín.
Trong thời gian cách ly điều trị tại nhà, trạm y tế quản lý và chăm sóc, theo dõi F trên hệ thống theo quy định.
Khi F đã hoàn thành cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú, trạm y tế sẽ cấp giấy xác nhận.
Bản giấy hoặc gửi bản điện tử qua email mà người dân đã khai báo.
Thời gian qua, các trạm y tế phường xã luôn đông F khỏi bệnh tới để nhận giấy hoàn thành cách ly.
Tình trạng này khiến cho nhiều F khỏi bệnh phải chờ đợi lâu.
Nhân viên y tế cũng bị áp lực.
Do đó, việc triển khai cấp giấy xác nhận online sẽ giúp tiết kiệm thời gian cho người dân.
Tránh phơi nhiễm với virus trong cộng đồng và hỗ trợ nhân viên trạm y tế hoàn thành tốt công việc.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch ngay từ tuyến cơ sở.
Theo dự kiến của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Việt Nam sẽ tiến hành mở cửa du lịch từ ngày 15 tháng 3 tới.
Do đó các địa phương cần chuẩn bị sẵn sàng trong việc đón khách.
Thế nhưng, gần đây Hà Nội vẫn đang duy trì yêu cầu hàng quán phải đóng cửa trước 21 giờ.
Xét theo khía cạnh phòng chống dịch, đây có thể là một biện pháp an toàn nhằm thu hẹp khoảng thời gian tập trung đông người.
Tuy nhiên, trong bối cảnh du lịch cả nước đã mở cửa.
Thì đã đến lúc thành phố nên cho phép các hàng quán mở cửa buôn bán phù hợp với trạng thái bình thường mới.
Hiện nay, nhiều chủ nhà hàng ở Hà Nội khó hiểu quy định cấm mở hàng quán sau 21 giờ.
Nhiều chủ nhà hàng kiến nghị việc cấm hàng quán hoạt động sau 21 giờ là không có ý nghĩa trong công tác phòng chống dịch.
Ảnh hưởng tới việc buôn bán của người dân.
Đã đến lúc Hà Nội nên cho phép các hàng quán mở cửa buôn bán bình thường.
Trao đổi về vấn đề này, chuyên gia y tế Trương Hữu Khanh cho rằng.
Việc cấm này không thực sự hiệu quả trong việc phòng chống dịch hiện nay.
Sau khi biến chủng Omicron lây lan rộng thì việc đóng cửa trước hay sau 21 giờ không còn giá trị.
Bác sĩ Trần Văn Phúc, Bệnh viện Đa khoa Sanpon Hà Nội cho biết.
Quy định cho cửa hàng ăn uống mở cửa có điều kiện sẽ ảnh hưởng rất nhiều tới các vấn đề xã hội.
Thành phố cần nghiên cứu và thay đổi lại các hình thức chống dịch theo yếu tố nguy cơ.
Với những hình thức cũ như vậy, không chỉ gây khó khăn cho doanh nghiệp phục hồi kinh doanh.
Mà còn kéo theo hệ lụy cho người lao động và toàn ngành kinh tế.
Người dân cần phải kiếm sống, cần phải kinh doanh và nhu cầu ăn uống là nhu cầu thiết yếu.
Chưa kể, việc cấm bán tại chỗ còn cản trở việc thu hút thực khách quốc tế trong bối cảnh phục hồi du lịch.
Theo phân tích trong thời gian qua, việc chỉ được mở bán đến 21 giờ cũng gây ra nhiều khó khăn.
Cho hoạt động kinh doanh của nhà hàng.
Để đóng cửa vào lúc 21 giờ thì đến 20 giờ 30 đã phải dừng nhận khách.
Như vậy, nhà hàng chỉ có khoảng 2 tiếng buổi tối để kinh doanh.
Việc này vừa không có hiệu quả mà cũng chỉ đủ thời gian bày hàng ra và dọn vào.
Việc đảm bảo phòng dịch nếu đã thực hiện nghiêm đến 21 giờ thì thêm 2 tiếng không khác gì nhau.
Chuyên gia y tế cũng nhấn mạnh, virus SARS-CoV-2 không hoạt động theo giờ.
Không phân biệt là vỉa hè hay trong nhà.
Do vậy, bất cứ khi nào ở đâu cũng có thể lây lan dịch bệnh.
Điều quan trọng, mỗi người dân phải tuân thủ các biện pháp.
Khuyến cáo trong công tác phòng chống dịch.
Việc hàng quán đóng cửa trước hay sau 21 giờ không có nhiều ý nghĩa.
Trong phòng chống dịch covid mười chín.
Chuyên gia kinh tế Ngô Trí Long nhấn mạnh.
Nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu vẫn phải dành cho công tác phòng chống dịch.
Nhưng song song với đó là phải thích ứng linh hoạt để phát triển kinh tế.
Do đó, theo ông Long, phải kết hợp giữa phòng chống dịch và phục hồi kinh tế.
Mà không thể tách rời cái nào được, không thể tập trung phòng chống dịch bệnh.
Mà giữ nguyên những quy định cũ.
Nếu quy định này còn kéo dài thì có lẽ nhiều người sẽ không dám mở cửa nữa.
Vì không biết đến khi nào lại phải đóng cửa.
Điều này rõ ràng làm giảm sự phục hồi của lĩnh vực kinh doanh, nhà hàng, ăn uống.
Xa hơn là khiến số lượng người thất nghiệp sẽ nhiều hơn.
Trong khi đó, đại diện Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết đơn vị sẽ tổng hợp.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng của người dân, hộ kinh doanh để báo cáo thành phố.
Còn Sở Y tế vẫn chưa có phản hồi gì về vấn đề này.
Nhìn chung diễn biến dịch bệnh hiện nay và những quy định hạn chế nghiêm ngặt.
Như cấm hàng quán hoạt động sau 21 giờ đã làm ảnh hưởng rõ rệt.
Đến hoạt động kinh doanh của người dân, vốn đã lao đao sau chuỗi ngày bấp bênh.
Đóng mở vì dịch bệnh.
Thưa quý vị, Covid-19 đã khiến nhiều doanh nghiệp lâm vào cảnh tiến thoái lưỡng nan.
Vì thiếu hụt lao động, khó đảm bảo vận hành kinh doanh sản xuất.
Đây cũng là lý do khiến đề xuất cho F0 F1 đi làm ra đời.
Tuy nhiên, trong khi đề xuất này còn gây tranh cãi ở nhiều mặt.
Các doanh nghiệp vẫn cần phải tìm cách để duy trì hoạt động.
Mới đây, nhiều doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường tuyển dụng lao động.
lấp vào chỗ trống của các công nhân bị dương tính với COVID-19 và buộc phải nghỉ làm.
Ông Quách Mẫn Nghĩa, Chủ tịch công ty Always Việt Nam, khu chế xuất Tân Thuận, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Công ty có khoảng 2.000 lao động, hàng tuần vẫn xét nghiệm ngẫu nhiên từ 20 đến 25% lao động.
Qua đó phát hiện có từ 15 đến 20 ca f.
Đối với những trường hợp này, công ty sẽ cho người lao động nghỉ làm một tuần.
Sau đó xét nghiệm trở lại nếu âm tính mới được đi làm.
Ngoài lý.
Do người lao động nghỉ việc, nhảy việc sau Tết.
Việc các công nhân bị dương tính với Covid-19 cũng là một nguyên nhân khiến công ty thiếu hụt lực lượng lao động.
Vì thế công ty cũng thường xuyên tuyển dụng lao động, khoảng 200 đến 300 người.
Ông Nguyễn Thanh An, Chủ tịch cổ đông công ty Việt Nam Samho.
Huyện Củ Chi, tp Hcm thẳng thắn cho biết.
Hiện nay khó thống kê tình hình công nhân bị F bởi lẽ nhiều người khi xin nghỉ chỉ báo là bị cảm.
Chứ không cho biết mình có bị nhiễm COVID-19 hay không.
Người lao động cũng không nhận được.
Sự hỗ trợ gì khi bị F nên cũng không công khai tình trạng bệnh thật.
Ông An cũng cho biết thêm.
Hiện nay do nhu cầu về nhân lực.
Công ty hiện đang mong muốn tuyển dụng khoảng 1.500 lao động.
Nhưng đến nay mới chỉ tuyển dụng được khoảng gần 600 người.
Vì thế thời gian tới, công ty vẫn có nhu cầu tuyển dụng thêm lao động.
Ông Lưu Kim Hồng, Chủ tịch cổ đông công ty Nidec Việt Nam cho biết.
Sau Tết, tình hình lây nhiễm COVID-19 trong công nhân có giảm.
Tuy nhiên, khoảng 10 ngày nay.
Có khoảng 60 70 trường hợp bị f.
Và cũng phải nghỉ theo quy định.
Sau 7 ngày, nếu xét nghiệm âm tính thì sẽ đi làm trở lại.
Ông Hồng cho biết.
Mặc dù tháng 3, kế hoạch sản xuất có thư thả hơn.
Nhưng công ty vẫn có nhu cầu tuyển dụng lao động.
Tuy nhiên, việc tuyển dụng này là thường xuyên.
Chứ không hẳn là do công nhân bị F mà phải tuyển bổ sung.
Việc tuyển dụng thêm lao động là cơ hội để các doanh nghiệp.
Tuyển chọn được ứng viên phù hợp.
Nhằm đảm bảo nguồn nhân lực sản xuất kinh doanh.
Dần từng bước và phục hồi các hoạt động của doanh nghiệp.
Tuy nhiên bên cạnh đó, các doanh nghiệp cũng nên tính đến đổi mới mô hình sản xuất.
Nâng cao năng lực, sức cạnh tranh trên thị trường.
Đồng thời chủ động ứng dụng khoa học công nghệ.
Để biến thách thức thành cơ hội mở rộng thị trường.
Một trong những chủ đề gây tranh cãi nhiều nhất hiện nay.
Là Việt Nam có nên coi COVID-19 là bệnh thông thường?
Đây là một động thái có tính bước ngoặt cho chính sách phòng chống dịch bệnh.
Cũng như là cuộc sống của người dân khi bước vào thời kỳ bình thường mới.
Mặc dù chúng ta vẫn chưa biết Bộ Y tế sẽ đưa ra kết luận nào.
Song chúng ta có thể chắc chắn khi đưa COVID-19 ra khỏi nhóm bệnh truyền nhiễm.
thì việc xử lý các hành vi vi phạm liên quan đến phòng bệnh COVID-19 đương nhiên cũng thay đổi.
Kể cả việc không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Việt Nam nằm trong top 6 nước bao phủ vaccine cao nhất trên thế giới.
Việt Nam đã tiêm mũi tăng cường cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và chuẩn bị tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11.
Như vậy, với diện bao phủ vaccine lớn như hiện nay.
Thì với tất cả biến chủng, số lượng bệnh nhân chuyển nặng và tử vong sẽ giảm.
Vì vậy, việc xem COVID-19 là bệnh thông thường cũng có những sự hợp lý nhất định.
Vấn đề đặt ra là nếu coi Covid-19 là bệnh thông thường.
Thì có còn bắt buộc phải đeo khẩu trang khai báo y tế như trước đây hay không?
Và nếu vi phạm 5K, gồm cả không đeo khẩu trang nơi công cộng thì có bị xử phạt hay không?
Trao đổi về vấn đề này, bà Nguyễn Thị Kim Liên.
Trưởng phòng công tác thi hành pháp luật và quản lý xử phạt vi phạm hành chính.
Sở Tư pháp tp Hcm cho rằng, khi xem COVID-19 là một bệnh thông thường.
Việc tuân thủ 5K sẽ dần là ý thức của mỗi cá nhân để bảo vệ sức khỏe cho bản thân và cộng đồng.
Theo bà Liên, khi Covid-19 trở thành bệnh thông thường.
Vấn đề kiểm soát đối với F F1 như khai báo y tế, cách ly tập trung.
Xét nghiệm, đeo khẩu trang có thể sẽ không bị bắt buộc.
Điều này cũng đồng nghĩa với những hành vi mà hiện nay được xem là vi phạm.
Thì khi đó sẽ không bị xử phạt hành chính nữa.
Ở một góc độ khác, tiến sĩ Cao Vũ Minh cho rằng.
Nếu đưa COVID-19 ra khỏi nhóm A bệnh truyền nhiễm thì COVID-19 vẫn được xem là bệnh truyền nhiễm.
Do đó, các quy định về áp dụng các biện pháp chống dịch.
Chống bệnh truyền nhiễm nhìn chung vẫn nên giữ nguyên giá trị pháp lý.
Theo tiến sĩ Minh, một số hành vi vi phạm chỉ áp dụng đối với bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A.
Như hành vi che giấu, không khai báo hoặc khai báo không kịp thời hiện trạng bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Cố ý khai báo thông tin sai sự thật về bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Cố ý làm lây lan tác nhân gây bệnh truyền nhiễm nhóm A.
được quy định trong nghị định một trăm mười bảy hai nghìn hai mươi
NDCP sửa đổi, bổ sung bởi Nghị định 124/2021 sẽ không còn được áp dụng.
Để xử lý đối với hành vi liên quan đến phòng bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, các quy định còn lại trong Nghị định 117/2020 là áp dụng chung cho mọi bệnh truyền nhiễm.
Chính vì vậy, các biện pháp phòng dịch, phòng bệnh truyền nhiễm như đeo khẩu trang, sát khuẩn.
Giữ khoảng cách, khai báo y tế vẫn được áp dụng đối với COVID-19.
Ngay cả khi xem COVID-19 là bệnh thông thường.
Tiến sĩ Cao Vũ Minh khẳng định, đeo khẩu trang, sát khuẩn, giữ khoảng cách.
Khai báo y tế là nghĩa vụ của mọi người dân trong việc phòng bệnh COVID-19.
Nếu vi phạm thì cơ quan nhà nước hoàn toàn có quyền xử phạt.
có nghĩa Việt Nam sẽ nới lỏng các quy định phòng dịch. Tuy nhiên, trong tình hình biến chủng Omicron đã xâm nhập nước ta, bên cạnh đó là dòng phụ BA2 tàng hình của nó, chúng tôi cho rằng để tránh lây lan và tạo cơ hội cho một đợt bùng phát dịch mới, việc nới lỏng này cần vô cùng cẩn trọng và cần xem xét thêm một thời gian nữa, khi chúng ta đã nắm chắc xu hướng phát triển của dịch tại Việt Nam. Vâng, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất để gửi tới quý vị trong những bản tin COVID-19 tiếp theo vào các khung giờ 17 giờ, 18 giờ 30 và 6 giờ sáng hôm sau. Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.